Thưa quý vị, sau khi chuyên mục Thành phố An toàn thông tin về thủ đoạn mới.
Vừa giao yến để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng loạt nạn nhân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì cơ quan công an đã vào cuộc bắt giữ được đối tượng.
Tuấn Nga sẽ thông tin thêm về vấn đề này ở cuối chương trình.
Mở đầu thành phố hôm nay ngày 11 tháng 2 là những cập nhật về sai phạm trong lĩnh vực đất đai. Ngày 11 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục thực hiện khám xét nơi làm việc, nhà riêng của cựu chủ tịch.
Giữa công ty Sunny Island và công ty Quốc Cường Gia Lai được ký trước thời điểm được Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận chủ trương đầu tư dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển.
Xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Diện tích 90,65 hectare ghi nhận Quốc Cường Gia Lai đã đền bù giải phóng mặt bằng được 92% diện tích của dự án.
Sunny Island đã thanh toán số tiền 2.882 tỷ đồng cho Quốc Cường Gia Lai.
Tuy nhiên, hồ sơ mà Quốc Cường Gia Lai giao cho Sunny Island giữ thì chỉ mới đền bù được 64,2 hectare.
Còn thiếu 19,9 hectare và đến nay dự án không thực hiện được.
Do đó, Sunny Island gửi đơn tố cáo công ty Quốc Cường Gia Lai có hành vi gian dối.
Chiếm đoạt. Trước đó, công ty Quốc Cường Gia Lai cũng đã kiện Sunny Island tại Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam.
Với lý do Sunny Island vi phạm hợp đồng.
Với việc tín dụng bứt tốc ngay trong tháng đầu tiên của năm mới và áp lực lạm phát ngày càng tăng.
Nhiều ngân hàng thương mại tiếp tục tăng lãi suất tiết kiệm để hút tiền gửi từ thị trường.
Theo dữ liệu từ Ngân hàng Nhà nước.
Dư nợ tín dụng bứt phá ngay từ những ngày đầu năm.
Tính đến ngày 28 tháng 1 năm 2022, dư nợ tín dụng tăng khoảng 2,74% so cuối năm trước.
Tăng 16,3% so với cùng kỳ năm trước. Điều này cho thấy dòng vốn đã khai thông.
Bước sang tháng 2 năm 2022, hàng loạt ngân hàng đã điều chỉnh tăng biểu lãi suất huy động.
Điển hình, lãi suất tiết kiệm tại VPBank kỳ hạn từ 6 đến 9 tháng tăng khoảng 0,3 đến 0,7% so với trước đây.
Kỳ hạn từ 12 tháng trở lên tăng khoảng 0,7 đến 0,8%.
Tiếp đến là Techcombank với mức 7,4.
Một năm, MSB là 7% một năm, Liên Việt Postbank 6,99% một năm.
MB Bank 6,9% một năm, Ngân hàng Việt Á 6,9% một năm, HD Bank 6,85% một năm, Bắc Á Bank 6,8% một năm.
Tại nhóm 4 ngân hàng thương mại nhà nước Vietcombank, Vietinbank, Agribank và BIDV.
Thì mức lãi suất cao nhất là tại Vietinbank với 5,6% một năm. Ba ngân hàng còn lại có chung mức 5.
5% một năm.
Hội Doanh nhân Việt Nam tại Australia đang dự kiến thành lập Trung tâm xúc tiến thương mại Australia tại thành phố Hồ Chí Minh.
Để tạo thêm nhiều cơ hội thúc đẩy giao lưu văn hóa, kinh tế, chính trị giữa hai nước.
Hội Doanh nhân Việt Nam tại Australia có hơn 400 doanh nghiệp, là cầu nối chính giúp đưa hàng hóa Việt Nam vào thị trường Australia.
Đồng thời gắn kết các doanh nghiệp nhà đầu tư lĩnh vực tài chính công nghệ môi trường Australia vào Việt Nam và ngược lại.
Tháng 10 năm 2021, kim ngạch song phương giữa hai nước đã đạt 10 tỷ đô la Mỹ, tăng 50% so với cùng kỳ năm trước.
Đây là dấu mốc quan trọng.
Trong quan hệ thương mại giữa hai nước, trong đó có sự đóng góp ủng hộ không nhỏ từ bà con kiều bào nói chung.
Và Hội Doanh nhân Việt Nam tại đây nói riêng.
Tháng 12 năm 2021, Hội Doanh nhân Việt Nam tại Australia đã thành lập Trung tâm xúc tiến đầu tư và Thương mại Việt Nam Australia.
Đặt tại thành phố Melbourne, bang Victoria.
Trung tâm xúc tiến thương mại Australia tại thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ sớm được thành lập.
Để tạo thêm cơ hội thúc đẩy giao lưu văn hóa, kinh tế, chính trị giữa hai nước.
Ngày 11 tháng 2, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai kiểm tra việc chấp hành pháp luật.
Về kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh nhằm tránh tình trạng găm hàng do biến động giá xăng dầu trong thời gian gần đây.
Theo kế hoạch, từ hôm nay ngày 11 tháng 2, Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức kiểm tra đồng loạt hoạt động kinh doanh.
Trên toàn địa bàn nhằm kịp thời chấn chỉnh, xử lý vi phạm găm hàng.
Đoàn kiểm tra tiến hành thanh tra đột xuất không thông báo trước đối với các đơn vị có hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Các cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên địa bàn thành phố.
Nếu có phát hiện vi phạm, đoàn kiểm tra sẽ lập biên bản vi phạm hành chính.
Có quyền niêm phong thu giữ tài liệu tăng vật vi phạm và đình chỉ các hoạt động trái pháp luật, xứ phạt theo thẩm quyền.
Hoặc đề xuất cơ quan có thẩm quyền xử lý.
Từ đầu năm 2022, thị trường nhà ở vừa túi tiền có dấu hiệu tăng nhiệt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố xác định nâng cao số lượng người lao động tiếp cận những căn hộ phân khúc này là một trong 11 mục tiêu thành phần.
Để phục hồi kinh tế.
Với nhiều đòn bẩy về nguồn cầu và chính sách kể trên, nhà phát triển dự án đang đẩy mạnh chương trình bán hàng.
Song song với các chiến lược xây dựng mới khu nhà ở vừa túi tiền.
Trong tháng 1 năm 2022, tập đoàn Hưng Thịnh cùng một số đối tác công bố sáng kiến nhà ở vừa túi tiền.
Affordable Housing Initiative, với dự kiến giá nhà tại thành phố Hồ Chí Minh khoảng 25 triệu đồng mỗi mét vuông.
Và ở một số tỉnh vệ tinh như Long An, Đồng Nai, Bình Dương dưới 20 triệu đồng mỗi mét vuông.
Tức khoảng 1 tỷ đồng một căn.
Trước đó, tập đoàn Nam Long cũng hợp tác với công ty Nishi Nippon Railroad Nhật Bản.
Để phát triển dự án eHome Southgate, nhà bình dân, với hơn 1.000 căn hộ nằm trong dự án Waterpoint.
Tại Bến Lức, Long An.
Yếu tố thứ nhất là cái quỹ đất phải là có cái giá trị của từng mét vuông đất.
Nó ở cái mức vừa phải về mặt thiết kế, nó phải là thiết kế nó chuẩn hóa.
Thiết kế nó từng mét vuông nó phải mang tính chất công năng phục vụ được.
Cho cái nhu cầu không có sự dư thừa, tính tới cái yếu tố là có được cái sự trợ vốn.
Để những người có thu nhập trung bình hay là những người có thu nhập thấp có cái điều kiện tiếp cận được.
Phân khúc căn hộ vừa túi tiền phát triển mạnh tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
trong giai đoạn hai nghìn mười chín đến hai nghìn mười bốn
Sau đó nguồn cung dần khan hiếm, các nhà phát triển tạm thời giảm tốc đầu tư.
Khiến giá nhà trong phân khúc này tăng lên.
Giai đoạn 2019-2021, nhà giá rẻ nhất trên thị trường.
Giao động vùng giá từ 1,3 đến 1,5 tỷ đồng một căn.
Mặt bằng giá căn hộ tại khu vực vùng ven thành phố Hồ Chí Minh.
Hay các tỉnh giáp ranh xuất hiện vùng giá từ 35 đến 40 triệu đồng một mét vuông.
Nhà dưới 30 triệu đồng một mét vuông trở nên khan hiếm.
Tuy nhiên, sau 2 năm thành phố Hồ Chí Minh bị tác động mạnh bởi Covid-19.
An cư không chỉ là nhu cầu từ người lao động.
Mà còn là yếu tố quan trọng để thành phố phục hồi kinh tế một cách bền vững với Covid-19.
Trong 2 năm vừa rồi thì cái nguồn cung nó không được, tức là hàng hàng nó không được đẩy ra nhiều.
Chính vì thế mà đầu năm 2022 thì các nhà cung cấp họ có những cái chính sách.
Để họ đẩy những cái hàng tồn ra, hàng cũ ra để cho làm cho cái nguồn cung nó trở nên sôi động hơn.
Nó khác với lại cái câu chuyện cách đây khoảng 5, 10 năm.
Khi đó thì các chủ đầu tư họ tham gia rất là nhiều vào trong cái phân khúc nhà ở vừa túi tiền này.
Bởi vì đây là một trong những cái phân khúc mà có thể nói là có sản phẩm là có thể bán được ngay.
Nhưng trong những năm gần đây thì rõ ràng chúng ta nhìn thấy rằng là có một cái sự lệch pha rất rõ ràng.
Và cái điều đó nó cũng tạo nên một cái sự hấp dẫn cho.
Những nhà phát triển dự án, nếu họ giải quyết được cái bài toán về cái câu chuyện là.
Phát triển được cái nguồn cung của sản phẩm thì rõ ràng rằng là có một cái thị trường đang rất là lớn chờ đợi họ.
Dự báo thị trường nhà ở vụ túi tiền trong năm 2022 phát triển mạnh.
Tại khu vực vùng ven thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh giáp ranh.
Xu hướng này hứa hẹn cải thiện nguồn cung khi được nhiều doanh nghiệp và cả chính quyền thành phố công bố nhập cuộc.
Tuy nhiên, phía nhà phát triển kỳ vọng nhiều tháo gỡ về nguồn đất sạch.
Và giảm thiểu các thủ tục hành chính từ phía cơ quan quản lý.
Hai yếu tố, một đó là cái quỹ đất sạch và hai là cái công nghệ phát triển, công nghệ xây dựng của dự án.
Thì cái quỹ đất sạch nó liên quan đến vấn đề về pháp lý, liên quan đến vấn đề về giá cả của đất.
Thì cái đó doanh nghiệp không thể nào giải quyết được.
Nếu chúng ta có một cái chính sách đặc biệt dành cho những căn hộ vừa phải, vừa túi tiền như vậy.
Những cái quy định nó thông thoáng hơn, những cái quyết sách nó nhanh chóng hơn.
Rút ngắn chỉ còn có khoảng độ khoảng một năm.
Hoàn tất các thủ tục thì đã là rút ngắn cái giai đoạn mà phát triển và làm giảm giá thành rất nhiều.
Để hiện thực hóa kế hoạch 1 triệu căn nhà giá rẻ, Sở Xây dựng Tp Hcm cho biết đã tiến hành rà soát 23 dự án.
Có quỹ đất tại các huyện ngoại thành và các địa phương có nhiều khu công nghiệp để xây nhà cho người lao động.
Bên cạnh đó, vượt qua thành phố Hồ Chí Minh, các thị trường vệ tinh cũng trở thành điểm sáng để phát triển sản phẩm căn hộ vừa túi tiền.
Các khu vực kể trên cũng là trung tâm kinh tế trọng điểm của phía Nam.
Do vậy, việc kinh tế nơi đây phát triển tạo tiền đề mở rộng nhu cầu về nhân lực và các khu đô thị cho nguồn lao động này.
Không ít vụ tai nạn giao thông dẫn đến thương vong chỉ vì người tham gia giao thông sử dụng mũ bảo hiểm không đạt tiêu chuẩn.
Thế nhưng những loại mũ giả kém chất lượng vẫn đang bán tràn lan trên mạng xã hội và cả ngoài đường.
Một trong những cách thức mà tội phạm đang tận dụng triệt để đó là thông qua giao hàng nhanh, không giao trực tiếp.
Để tiếp cận người tiêu dùng.
Khoa cấp cứu Bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm là nơi thường xuyên tiếp nhận các ca tai nạn giao thông.
Trong đó có không ít trường hợp chấn thương sọ não do người tham gia giao thông sử dụng nón bảo hiểm kém chất lượng.
Chúng tôi đã có một cuộc thử nghiệm nhanh.
Đây là nón bảo hiểm giả.
Lớp xốp dễ dàng bị vỡ vụn khi tác động lực bằng tay.
Lớp vỏ không có khả năng chịu lực đâm xuyên.
Còn đây là nón bảo hiểm thật, được kiểm định đạt tiêu chuẩn về chất lượng.
Lớp xốp và vỏ không bị hư hỏng dù có tác động mạnh. Non giả thì chạy theo lợi nhuận, mà đã chạy theo lợi nhuận thì các đối tượng làm giả nhắm vào là cái phế phẩm, cái hạt nhựa.
Chế ra cái vỏ nhựa độ bền đâm xuyên là các đối tượng dùng các cái sản phẩm mà nhựa tái sinh thì không đảm bảo cái độ bền đâm xuyên. Còn cái mút xốp là độ bền hấp thu xung động thì các đối tượng là phải giảm thiểu tối đa về cái trọng lượng về cái hạt nhựa để mục đích gì là thu về lợi nhuận.
Từ chỗ đó là đảm bảo một cái sản phẩm của hàng giả thì không bao giờ mà đảm bảo chất lượng cho người tham gia giao thông khi sử dụng.
Theo Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm, hiện nay mũ bảo hiểm giả mạo nhãn hàng hóa, giả mạo nhãn hiệu được sản xuất ngày càng tinh vi.
Đa dạng về hình thức, mẫu mã khiến người tiêu dùng rất khó phân biệt đâu là hàng thật, hàng giả.
Ngoài cách bán hàng truyền thống trên vỉa hè, lề đường, các đối tượng cũng đang lợi dụng triệt để mạng xã hội.
Và sử dụng hình ảnh của các thương hiệu nổi tiếng để đánh lừa người tiêu dùng.
Các đối tượng là khai thác triệt để trong lĩnh vực thương mại điện tử, trong đó thực hiện các phương pháp và giao hàng nhanh.
Và không giao hàng trực tiếp để tiến hành buôn bán các loại sản phẩm hàng hóa giả mạo nhãn hiệu, hàng kém chất lượng.
các đối tượng khai thác triệt để trong lĩnh vực thương mại điện tử trong đó thực hiện các phương pháp giao hàng nhanh

Trước đó, tại một căn nhà trên đường Nguyễn Ảnh Thủ, phường Tân Chánh Hiệp, đội cảnh sát kinh tế công an quận 12 tp hcm.
Bắt quả tang Ninh Thiện Thạch, sinh năm 1993, ngụ Lâm Đồng, cùng bốn người khác đang phân loại, đóng gói.
Mũ bảo hiểm giả mạo thương hiệu Nón Sơn.
Công an thu giữ tại hiện trường hơn 4 sản phẩm nón sơn giả, không có hóa đơn chứng từ, được Thạch mua từ nhiều gian hàng.
Trên mạng như Zalo, Shopee, Lazada, sau đó đem bán lại thu lợi bất chính.
Thì đối tượng sẽ lấy các cái hình ảnh của các thương hiệu nổi tiếng chính hãng, rồi sau đó quảng bá trên các cái trang mạng xã hội.
Các cái kênh bán hàng online để mục đích là đánh lừa người tiêu dùng.
Thu về là siêu lợi nhuận.
Chế tài xử phạt, kể cả xử phạt hành chính và hình sự vẫn chưa đủ sức.
Các đối tượng hàng giả có luôn cả nhà máy, có luôn cả coi như là hàng trăm công nhân sản xuất ngày đêm.
Nhưng mà cán bộ phụ trách địa bàn lại hoàn toàn là không biết. Đấy, cái đó là một trong những cái lỗ hổng.
Đội mũ bảo hiểm lên đầu là để bảo vệ mạng sống của chính mình, chứ không phải để đối phó với cảnh sát giao thông.
Việc mạnh tay xử lý hành vi sản xuất hàng gian, hàng giả.
Siết chặt quản lý chất lượng mũ bảo hiểm kết hợp với nâng cao ý thức người dân.
Thì sẽ ngăn ngừa được hiểm họa khi tai nạn giao thông không may xảy ra.
Tham gia giao thông thì cái nón bảo hiểm là tương đối quan trọng.
Nếu mà mình mua nhầm những cái nón bảo hiểm giống như là nó không đảm bảo á.
Hoặc là những cái hàng nhái, hàng giả thì nó không đảm bảo được cho cái độ an toàn cái đầu của mình.
Nó rất là nguy hiểm.
Khi mua trên các lĩnh vực thương mại điện tử thì cần phải xem hàng.
Trước khi.
Trước khi trả tiền và nghiên cứu ở nhiều cái trang mạng khác nhau.
Để có được những cái nội dung phù hợp và mình có được cái sự lựa chọn chính xác.
Trong 4 năm qua, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm đã kiểm tra xử lý 76 vụ, xử phạt hành chính.
Với số tiền hơn 732 triệu đồng, đồng thời tịch thu xử lý 19.552 mũ bảo hiểm.
Và 10.824 đơn vị nguyên vật liệu dùng sản xuất mũ bảo hiểm.
Với tổng trị giá hơn 1 tỷ 100 triệu đồng.
Thưa quý vị, Ngô Thanh Tâm, 31 tuổi, tức ca sĩ Diệp Thanh Phong.
Là đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua hình thức giao yến trong phóng sự của thành phố An Toàn.
Đã bị công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận mua nước yến với giá vài chục nghìn đồng.
Rồi đóng giả làm người giao hàng, mang tới những nơi có nữ nhân viên trẻ tuổi làm việc.
Y vừa gọi điện với chủ để nhân viên tin lời, trả từ 1 đến 3 triệu đồng cho một hộp yến để chiếm đoạt.
Công an xác định Tâm đã lừa đảo hàng chục trường hợp ở nhiều quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Để phục vụ điều tra ai là bị hại của Tâm, hãy đến đội cảnh sát hình sự công an quận Tân Bình.
Số 340 Hoàng Văn Thụ, phường 4, quận Tân Bình, số điện thoại 0902 321 322 để cung cấp thông tin và làm rõ sự việc.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay. Mọi thắc mắc hay phản ánh.
Quý vị và các bạn có thể gọi về đường dây nóng hoặc hộp thư điện tử của thành phố hôm nay.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.